Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xuất hiện 15 đợt thiên tai, trong đó có đến 13 trận mưa kèm theo dông lốc, lũ quét gây ngập úng, sạt lở đất, khiến 22 người chết và mất tích, 25 người bị thương, gần 6.000 ngôi nhà bị hư hỏng, 29.000 con gia súc gia cầm, nhiều diện tích đất trồng trọt cùng nhiều công trình thủy lợi giao thông bị thiệt hại. Tổng giá trị thiệt hại do thiên tai gây ra là hơn 1.000 tỷ đồng.
Với sự quyết tâm nỗ lực rất cao, các lực lượng của tỉnh Yên Bái đã triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp để tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai.
Yên Bái vẫn được dự báo là địa phương phải chịu nhiều rủi ro do thiên tai. Do vậy, để chủ động trong công tác phòng chống thiên tai, hạn chế thiệt hại.
Các cấp các ngành trong tỉnh cần tiếp tục vào cuộc thực hiện tốt công tác chỉ đạo, điều hành phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn sát với tình hình thực tế.
Đảm bảo thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ.
Cùng với việc tập trung khắc phục hậu quả thiên tai, các địa phương cũng cần chủ động, linh hoạt đảm bảo giao thông, triển khai xây dựng tổ xung kích.
Làm tốt công tác thông tin tuyên truyền, kiểm tra giả soát, đánh giá các công trình hồ đập thủy lợi để có phương án xử lý kịp thời.